Và các bạn theo dõi bản tin nhanh tối ngày 23 tháng 7 của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, vào sáng nay chỉ trong vòng chưa đầy 2 giờ đồng hồ đã xảy ra 3 vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng làm 7 người.
Thiệt mạng và hai người bị thương trên địa bàn tỉnh Hải Dương. Ngay trong chiều nay, Thủ tướng Chính phủ đã có công điện gửi Bộ Công an, Bộ Giao thông Vận tải, Ủy ban An toàn giao thông quốc gia, Ủy ban nhân dân các tỉnh Hải Dương, Hưng Yên, Hà Nội, Hải Phòng, Thái Nguyên về việc khắc phục hậu quả của các vụ tai nạn nói trên. Thủ tướng yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương chỉ đạo ngành y tế ưu tiên cao nhất trong việc cứu chữa cho các nạn nhân bị thương, giảm thiểu thiệt hại về người.
Bên cạnh đó, chỉ đạo công an tỉnh điều tra nguyên nhân vụ tai nạn và xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật đối với các tổ chức cá nhân có liên quan.
Đối với Bộ Công an, Thủ tướng yêu cầu chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông tăng cường công tác tuần tra, kiểm soát, phát hiện và xử lý nghiêm hành vi vi phạm pháp luật trật tự an toàn giao thông trong hoạt động vận tải đường bộ, đặc biệt là.
quốc lộ năm mươi một
Trọng điểm có lưu lượng phương tiện vận tải lớn như quốc lộ 5, quốc lộ 1, quốc lộ 51. Trên địa bàn khu phố Bình Giang 1, phường Sơn Giang, tỉnh Bình Phước vừa mới xảy ra một vụ đuối nước thương tâm khiến hai cháu bé tử vong.
Nạn nhân được xác định là Mai Anh Kiệt, 13 tuổi, học sinh lớp 8 và Nguyễn Phi Hùng, 11 tuổi, học sinh lớp 6.
Và trưa qua, Kiệt và Hùng được anh Mai Văn Tèo dẫn đi bắt cua bắt ốc tại khu vực ruộng thuộc khu phố Bình Giang 1, phường Sơn Giang.
Một lúc sau hai cháu kêu mệt nên đứng lại nghỉ ở khu vực gần hồ bỏ không, còn anh Tèo tiếp tục đi bắt ốc. Đến khoảng 12 giờ trưa.
Anh Tèo quay lại thì không thấy hai cháu nhỏ đâu nên chạy đi tìm và hô hoán người dân tìm kiếm.
Sau khi mò dưới hồ, người dân đã vớt được thi thể của hai cháu bé.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bến Lức đã khởi tố bắt tạm giam Bùi Thanh Tú.
Chú tại huyện Bình Chánh, tp Hcm và Nguyễn Văn Hậu, chú tại huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp để tiếp tục điều tra về hành vi cướp tài sản.
Đây chính là hai đối tượng đã cứa cổ lái xe taxi để cướp tài sản.
Tối 19 tháng 7, Tú hẹn Hậu ở trung tâm thương mại Aeon Mall, Bình Tân lấy trộm ba con dao để đi cướp tài sản.
Phát hiện xe taxi Vinasun do tài xế Trần Văn Đại trú tại tỉnh Đồng Nai đang đỗ trước cửa nên cả hai đến thỏa thuận trở về Bến Lức, Long An.
Khi đến đoạn đường vắng, Tú yêu cầu xuống xe, giả vờ đi vào đường hẻm.
Cùng lúc này anh Đại bước xuống xe đi vệ sinh, Tú từ trong hẻm lại phía sau anh Đại lấy dao kề ngang cổ uy hiếp cướp tài sản.
Anh Đại vùng vẫy nên bị lưỡi dao cắt đứt vùng cổ chảy máu và bỏ chạy truy hô cướp. Tú không kịp lấy được tài sản, sợ bị bắt giữ nên đã bỏ chạy.
Cho đến 13 h ngày 20 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bến Lức phối hợp trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Long An và công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đã bắt giữ Hậu và Tú khi đang lẩn trốn trong siêu thị. Tòa án Nhân dân tỉnh Sóc Trăng vừa mở phiên tòa xét xử đối với

cảnh sát điều tra công an huyện bến lức phối hợp trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an quận bình tân thành phố hồ chí minh đã bắt giữ hậu và tú khi đang lẩn trốn trong siêu thị